Đến với những nội dung khác, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp ông Khalid Ali Abdullah Aben, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nhà nước Qatar tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài đại sứ nhận nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng mối quan hệ Việt Nam Qatar thời gian tới ngày càng phát triển trên các lĩnh vực.
Đặc biệt, năm 2023 đánh dấu tròn 30 năm hai nước chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao. Quan hệ hợp tác trong lĩnh vực an ninh trật tự giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác Qatar được triển khai hiệu quả.
Hiện hai bên đang tiếp tục phối hợp nghiên cứu, đàm phán, tiến tới ký kết các hiệp định như hiệp định về dẫn độ, hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù, tạo hành lang pháp lý rất quan trọng trong thực hiện các hoạt động hợp tác trong lĩnh vực an ninh trật tự giữa hai bên.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Qatar ngày càng đi vào chiều sâu, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cần tăng cường phối hợp xây dựng và hoàn thiện khuôn khổ pháp lý lâu dài cho các hoạt động nghiệp vụ, hợp tác phòng chống tội phạm và hợp tác tư pháp hình sự giữa hai nước, duy trì và thiết lập quan hệ phối hợp và cơ chế hợp tác trong lĩnh vực an ninh trật tự, đẩy mạnh hoạt động trao đổi kinh nghiệm thực thi pháp luật, thông tin tội phạm, đào tạo nâng cao năng lực cán bộ trong công tác quản lý di cư, quản lý.
Giới, phòng chống xuất nhập cảnh trái phép. Trân trọng cảm ơn sự đón tiếp và tình cảm của Bộ trưởng Tô Lâm, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhà nước Qatar tại Việt Nam, ông Khalid Ali Abdullah Aben bày tỏ tin tưởng thời gian tới công tác phối hợp giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng Qatar sẽ ngày càng chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa, đặc biệt là đối với các hoạt động hợp tác trong lĩnh vực an ninh trật tự giữa hai bên.